Phạm tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Tiền sinh năm 1990.
Chú thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt 12 năm tù giam.
Theo cáo trạng, vào khoảng tháng 4 năm 2017, Tiền tham gia vào tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Trong thời gian từ đầu năm 2018 cho đến tháng 2 năm 2022, Tiền lấy thông tin cá nhân của hơn 200 người.
Tự ý đăng ký tham gia trưng cầu dân ý, bầu Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Ngoài ra Tiền còn tự may một lá cờ ba sọc và được một người chưa rõ lai lịch cho hai cuốn hiến pháp đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Biết hành vi của mình bị phát hiện, vào ngày 16 tháng 2 năm 2022, Tiền đến cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đầu thú và thừa nhận hành vi phạm tội.
Ngày 25 tháng 2 năm 2022, Tiền bị khởi tố để điều tra.